Tiếp tục phiên tòa phúc thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 6.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ quyền công tố đã trình bày quan điểm giải quyết vụ án.
Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, sau khi bị tòa sơ thẩm tuyên 8 năm tù, ông Nguyễn Đức Trung gửi đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Và cho rằng mình không phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo Viện Kiểm sát, lời khai của các bị cáo tại phiên tòa, lời khai của những người liên quan.
Cùng các tài liệu có trong hồ sơ vụ án đã đủ căn cứ kết luận bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Với chức năng nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watch Water của Đức.
Tổ chức đoàn tham quan, thử nghiệm, đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Ridosite 3C.
Để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố.
Sau đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo Võ Tiến Hùng mua chế phẩm Ridosite 3C.
Thông qua công ty Arctic, công ty trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc.
Là công ty gia đình với động cơ vụ lợi, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
tổng giá trị thiệt hại là hơn ba mươi sáu tỷ đồng